Giả vờ mua hàng, tiếp cận nạn nhân, ra tay rất nhanh bất ngờ.
Một nhóm cướp gồm 4 đối tượng vừa bị công an huyện Đức Trọng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, nhóm đối tượng gồm Thái Hoàng Trung 27 tuổi, Lê Văn Thanh Sang 25 tuổi cùng trú tại huyện Di Linh.
Trần Minh Bảo Châu, 23 tuổi, trú tại thành phố Bảo Lộc.
Và Đặng Thanh Long, 25 tuổi, trú tại tỉnh Ninh Thuận tới ăn sáng tại quán bún ngã ba Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
Thấy chủ quán đeo một sợi dây chuyền vàng lớn, các đối tượng trên đã bàn bạc thống nhất cùng nhau cướp sợi dây chuyền của chủ quán.
Rồi lên xe tẩu thoát.
Sợi dây chuyền trên được nhóm cướp đem lên thành phố Đà Lạt bán cho một tiệm vàng với giá 7,1 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm trên khai nhận còn thực hiện hàng loạt các vụ cướp giật tài sản khác.
Trên địa bàn huyện Đức Trọng, Đơn Dương, Di Linh, thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc.
Riêng tại huyện Đức Trọng, ngoài hai vụ cướp giật trên, nhóm này còn thực hiện một vụ cướp giật tài sản trên đường Thống Nhất.
Ngoài tiền, vàng, xe máy, cơ quan công an đã thu giữ nhiều bình xịt hơi cay, mã tấu, đại đao mà các đối tượng mang theo để cướp tài sản.
Hiện vụ án đang được đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Liên quan tới việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kết quả điều tra xác định trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, Đỗ Anh Dũng và các cá nhân thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đã có hành vi gian dối sử dụng ba công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn.
Solay, công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty có liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Thưa quý vị, vào chiều qua, một người trong vụ 4 công nhân mắc kẹt do ngạt khí ga dưới cống ngầm đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân là một người dân 55 tuổi, công nhân của công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long.
Đây là người bị nặng nhất trong 4 người bị mắc kẹt và bị hôn mê sâu sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 4, nhóm công nhân thuộc công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long.
Thi công khu vực trạm bơm hố thu gom nước thải tại công viên Hoa Hạ Long, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong quá trình nạo vét cống thấy một đồng nghiệp bị ngất, cả ba công nhân còn lại xuống ứng cứu và đều bị choáng ngất.
Khoảng 15 phút sau, cả 4 công nhân được lực lượng cứu hộ thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ninh đưa lên khỏi hố nước.
Và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để cấp cứu.
Hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt 3 đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4 tại khu vực thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Cư Chiếu.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang và Hờ Thị Sày.
Chú tại tỉnh Yên Bái đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà, sau đó tìm khách để bán kiếm lời ăn chênh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó, ngày 2 tháng 4, tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang Pàng A Phay.
trú tại tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá 720 triệu đồng.
Tuy nhiên khi di chuyển tới địa phận thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Thưa quý vị, học sinh quay trở lại trường học trực tiếp, đây có lẽ là điều được mong chờ nhất và thậm chí là nhiều người còn chia sẻ vui rằng.
Đây là ngày giải phóng phụ huynh.
Vâng, cùng với hàng triệu học sinh trên cả nước thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chấp thuận đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo.
Về việc cho trẻ từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 30 quận huyện tại thành phố đi học trực tiếp từ ngày hôm nay, mùng 6 tháng.
Trước đó, 3 tuần đầu của tháng 2 thì học sinh tiểu học và lớp 6 ở ngoại thành Hà Nội đã được trở lại trường.
Tuy nhiên sau đó đã phải tạm dừng vì số ca nhiễm tăng nhanh.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 12 quận nội thành thì cũng đến trường học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Tuy nhiên thì thời điểm đó do thời tiết khắc nghiệt và tỷ lệ phụ huynh đồng thuận chưa cao.
Nên Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định tạm hoãn.
Vì vậy, thời điểm này, việc mở cửa trường học đón học sinh quay trở lại trường được rất mong chờ.
Con rất hào hứng khi được đến trường và được gặp các bạn và học trực tiếp cùng các thầy cô ạ.
Học Dung ở nhà thì con không được.
Nghe rõ các thầy cô.
lần đầu tiên con đến lớp
Lần đầu tiên con đến lớp.
Con thấy thế nào? Con thấy rất là vui ạ.
Cuối cùng là vui sướng.
Thế cho nên là chúng tôi mong muốn được rằng là dịch bệnh thì là mau chóng được kiểm soát.
Để các con có thể đến trường vui vẻ.
Vui mừng, phấn khởi.
Việc được đi học đến trường vào thời điểm này được nhiều phụ huynh và học sinh đều mong chờ.
Hà Nội là địa phương cho học sinh ở nhà với quy mô lớn và thời gian lâu nhất cả nước.
Để mở cửa, UBND tp Hà Nội yêu cầu trường học phải đạt yêu cầu an toàn trong phòng chống covid mười chín.
Theo hướng dẫn liên ngành của Sở Y tế, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Xây dựng kế hoạch diễn tập và xử lý khi ghi nhận F tại trường, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Trong quá trình học sinh trở lại trường, nếu tình hình dịch bệnh phức tạp và không đảm bảo an toàn.
Ban chỉ đạo chống dịch cấp quận huyện sẽ xem xét và quyết định có tiếp tục học trực tiếp hay không. Chỉ vì mâu thuẫn giữa Trần Thành Đình Quý và Hồ Hải Đăng mà cả hai đã hẹn nhau để giải quyết. Vụ việc khiến cho Đình Quý bị thương.
trong quá trình học sinh trở lại trường nếu tình hình dịch bệnh phức tạp và không đảm bảo an toàn
Bị nhóm của Đăng đuổi kịp chém liên tiếp làm cho Quý gục ngã.
Do bị thương nặng nên đối tượng Quý được người thân chuyển đi bệnh viện tp Hồ Chí Minh để điều trị.
Vụ việc đang được công an tp Tây Ninh tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công một tụ điểm mua bán.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô lớn tại quán karaoke và hotel King.
Ở xã Điện Tiến, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Qua kiểm tra.
Phát hiện tại khu vực kinh doanh khách sạn có 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khu vực kinh doanh karaoke phát hiện 29 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngoài ra tại các phòng ngủ và khu vực lễ tân phát hiện thêm 24 đối tượng là nhân viên của quán.
Có dấu hiệu về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh đã phát hiện 52 trên 67 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục khám xét tại quán, thu giữ thêm 13 túi zip có đựng tinh bột màu trắng.
Chín bịch nghi là ma túy dạng nước trái cây, 15 bình khí cười và hơn 2 tỷ đồng cùng với nhiều đồ vật khác có liên quan.